Trong không khí đầm ấm sum vầy, tình dân tộc nghĩa đồng bào, Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài, Bộ Ngoại giao đã tổ chức chương trình Xuân quê hương.
Chương trình Xuân quê hương 2018 năm nay có chủ đề Việt Nam dạng người tương lai.
Tham dự chương trình có Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và hơn 1.000 kiều bào đại diện cho hơn 4,5 triệu kiều bào Việt Nam.
Ở khắp Nam Châu về quê đón Tết Mậu Tuất 2018.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhiệt liệt chào mừng và xin gửi những tình cảm thân thiết.
Những lời chúc mừng năm mới tới đông đảo bà con kiều bào tham dự chương trình.
Và tất cả những người con của Tổ quốc đang sinh sống, làm việc và học tập ở nước ngoài.
Chủ tịch nước khẳng định vị thế và sức mạnh của đất nước đang được nâng cao.
Trong thành tựu chung đó, có sự đóng góp vô cùng quý báu cả về vật chất và tinh thần của kiều bào ta ở nước ngoài.
Dù còn gặp không ít khó khăn, cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài luôn đoàn kết.
Giúp đỡ nhau vươn lên trong cuộc sống, giữ gìn bản sắc văn hóa dân tộc và hướng về quê hương đất nước.
Ngày càng có nhiều kiều bào, nhất là lớp trẻ thành đạt.
Trên các lĩnh vực giáo dục, đào tạo, khoa học công nghệ, kinh tế văn hóa xã hội.
Được chính quyền và người dân nước sở tại đánh giá cao, góp phần làm rạng danh dân tộc Việt Nam.
Nhiều bà con đã về nước tích cực tham gia các hoạt động đầu tư kinh doanh, hợp tác khoa học công nghệ, giáo dục đào tạo.
Vai trò của cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài ngày càng được nâng cao, là cầu nối quan hệ hữu nghị giữa nước ta với các nước sở tại.
Chủ tịch nước khẳng định Đảng, Nhà nước luôn quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo.
Và có nhiều chủ trương, chính sách về người Việt Nam ở nước ngoài.
Chủ trương xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc để mỗi người Việt Nam ở trong nước.
Cũng như ở nước ngoài chung sức đồng lòng cùng hướng về đất nước.
Các cơ quan đại diện của Việt Nam ở nước ngoài đã có nhiều cố gắng.
Kịp thời có các biện pháp hữu hiệu bảo hộ công dân, bảo vệ quyền lợi, tính mạng, tài sản của kiều bào.
Hỗ trợ cộng đồng trong các hoạt động giữ gìn và phát huy bản sắc văn hóa.
Truyền thống dân tộc Việt Nam, nhất là trong việc dạy và học tiếng Việt.
Dù ở bất cứ nơi đâu, trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Người Việt Nam cũng luôn giữ trong mình dòng máu con lạc cháu hồng.
Giữ gìn tiếng Việt cũng là truyền cho con cháu sợi dây liên lạc với cội nguồn dân tộc.
Chủ tịch nước mong muốn đồng bào ta ở nước ngoài muôn người như một.
Tiếp tục phát huy tinh thần yêu nước, ý chí tự lực tự cường, sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Chung sức đồng lòng cùng đồng bào và chiến sĩ cả nước.
Đất nước Việt Nam ngày càng giàu mạnh, có vị trí xứng đáng trên trường quốc tế.